Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao những thành tích của lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân đã đạt được.
Thượng tướng Bùi Văn Nam yêu cầu thời gian tới, lực lượng hậu cần kỹ thuật cần chủ động, sáng tạo, tiếp tục tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm về phát triển công nghiệp an ninh.
Trong đó, định hướng nghiên cứu, sản xuất phương tiện phải gắn chặt với nhiệm vụ bảo đảm an ninh, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, nâng cao hiệu quả hoạt động các doanh nghiệp công an nhân dân theo hướng bền vững.
Đồng thời, tiếp tục nghiên cứu, sắp xếp, tổ chức lại doanh nghiệp một cách cơ bản, đúng định hướng chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ, tạo bước đột phá để doanh nghiệp hội nhập, phát triển năng động hơn, hiệu quả hơn, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị trong tình hình mới.
Tiếp tục tạo không khí thi đua sôi nổi, qua đó xây dựng, củng cố mối quan hệ phối hợp đoàn kết chặt chẽ giữa các đơn vị, tìm ra biện pháp tổ chức phát động, nhân rộng điển hình tiên tiến, động viên khích lệ cán bộ chiến sĩ các đơn vị thi đua hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đó là nhiệm vụ trọng tâm mà các đơn vị trong cụm thi đua số 2, khối các đơn vị trực thuộc Bộ trưởng sẽ tập trung phối hợp thực hiện trong thời gian tới.
Đặc biệt, trong năm vừa qua, xuất phát từ nhiệm vụ chính trị được giao, các đơn vị trong cụm thi đua số 2 đã phát động phong trào thi đua trong toàn đơn vị gắn với thực hiện cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Chủ động xây dựng chương trình công tác, làm tốt chức năng tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an những chủ trương công tác quan trọng.
Công tác thi đua khen thưởng đi vào thực chất, đạt nhiều kết quả, hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao, góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tại hội nghị ký giao ước thi đua, các đơn vị đã thảo luận thống nhất quy chế phối hợp năm 2018 trên tinh thần thực hiện nghiêm túc nghị quyết Trung ương 6 khóa 12.
Tiếp tục đổi mới, sắp xếp bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, đồng thời tăng cường kỷ cương, kỷ luật cán bộ và cấp ủy lãnh đạo các đơn vị.
Tập trung tổ chức thực hiện các phong trào thi đua, đảm bảo thiết thực, tránh hình thức.
Ngày hôm nay, Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân phối hợp Công an thành phố Cần Thơ.
Tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện thông tư số 05/2015 của Bộ Công an về công tác giáo dục quốc phòng và an ninh trong Công an Nhân dân.
Trong những năm qua, tổ chức bộ máy cơ quan giúp việc về công tác giáo dục quốc phòng và an ninh được kiện toàn từ cấp bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Đã thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ giáo dục quốc phòng và an ninh, chương trình thời gian bồi dưỡng theo hướng rút gọn, thiết thực.
Tạo điều kiện cho cán bộ, đảng viên nâng cao nhận thức, kiến thức, tài liệu bồi dưỡng kiến thức biên soạn cấp phát đầy đủ.
Đội ngũ giảng viên, giáo viên kiêm nhiệm giảng dạy quốc phòng và an ninh từng bước được kiện toàn, nâng cao chất lượng.
Để khắc phục những hạn chế tồn tại, tại hội nghị, nhiều đại biểu đã đề nghị cần tiếp tục quan tâm hỗ trợ, phân bổ chỉ tiêu và kinh phí.
Thường xuyên mở các lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng và an ninh, đổi mới đa dạng hình thức tuyên truyền.
Chú trọng thực hiện biện pháp tuyên truyền trực quan sinh động để đối tượng được tuyên truyền tự liên hệ và điều chỉnh hành vi của bản thân.
Vào sáng nay, đoàn công tác Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
gọi tắt là Ban Chỉ đạo 389 quốc gia do Phó Giáo sư Tiến sĩ Đàm Thanh Thế, Chánh Văn phòng làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Bình Dương.
Thay mặt Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia, đồng chí Đàm Thanh Thế đã truyền đạt công văn của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Biểu dương tinh thần đấu tranh phòng chống tội phạm của Công an tỉnh Bình Dương.
Biểu dương tinh thần phối hợp phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả của các lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương.
Và khẳng định đây là cuộc chiến còn nhiều khó khăn vất vả, các lực lượng cần phải tập trung phối hợp tốt hơn nữa để góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Phục vụ tốt cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Dịp này, đoàn công tác đã tặng 25 triệu đồng của Ban chỉ đạo 389 quốc gia cho tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đã lập thành tích trong vụ bắt giữ các đối tượng buôn lậu thuốc lá và có hành vi chống người thi hành công vụ.
Đoàn công tác cũng đến thăm hỏi động viên Trung úy Bùi Văn Lựa bị thương đang nằm điều trị phục hồi tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Vào tối qua, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra tại khuôn viên biệt thự số 13 đường Trần Hưng Đạo, phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, khiến 5 người tử vong.
Bước đầu lực lượng chức năng nhận định đây là vụ án mạng có tính chất phức tạp.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Cũng vừa ký công điện yêu cầu các cơ quan chức năng khẩn trương làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình gửi lời chia buồn sâu sắc tới các nạn nhân, thân nhân người bị nạn.
Đồng thời, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình chỉ đạo Ubnd tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo khẩn trương tổ chức thăm hỏi, động viên.
Có biện pháp hỗ trợ kịp thời gia đình người bị tử vong và tạm thời bố trí chỗ ở, ổn định đời sống sinh hoạt cho các hộ dân sống trong khu biệt thự bị cháy.
Khắc phục hậu quả vụ cháy nổ, phối hợp với Bộ Công an, Bộ Quốc phòng chỉ đạo các lực lượng chức năng sớm điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy nổ.
Bộ Công an chủ trì phối hợp chặt chẽ với Bộ Quốc phòng, Ubnd tỉnh Lâm Đồng và các cơ quan liên quan khẩn trương điều tra.
Xác minh vụ cháy nổ tại khu biệt thự nói trên, báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 3 năm 2018.
Một sự việc thương tâm khác đó là tai nạn nghiêm trọng trên sông Hồng tại Lào Cai.
Thuyền chở 9 lao động đi qua sông Hồng, đoạn chảy qua địa bàn xã biên giới Nậm Trạc, huyện Bát Xát thì bị chết máy.
Cả 9 người nhảy xuống sông bơi vào bờ nhưng không may đều bị nạn.
Biên phòng Lào Cai xác nhận có 5 người thiệt mạng và 4 người mất tích.
Đều là những người bốc vác thuê cho một doanh nghiệp xuất nhập khẩu trên địa bàn.
Và cho đến thời điểm này thì công tác tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân vẫn đang được tích cực triển khai.
Ngay từ sáng sớm nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai đã huy động 117 cán bộ chiến sĩ cùng hai chiếc xuồng.
Phối hợp với lực lượng công an dân quân địa phương lập 7 điểm trên sông Hồng để tích cực tìm kiếm các nạn nhân.
Bộ đội biên phòng Lào Cai cũng đề nghị công an biên phòng Trung Quốc hỗ trợ tìm kiếm cả dưới nước và trên bờ phía nước bạn.
Nhận được đề nghị của phía biên phòng Việt Nam, Công an biên phòng Trung Quốc đã huy động 20 cán bộ chiến sĩ, 3 xe ô tô cùng tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Ngoài ra, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai đã liên lạc với gia đình những công nhân chưa có thông tin để kiểm tra những người này có lên được bờ và bỏ về quê hay không.
Trong cuộc họp báo của Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai được tổ chức vào sáng nay, ông Vương Trinh Quốc, người phát ngôn của tỉnh Lào Cai khẳng định.
Tỉnh sẽ tích cực tìm kiếm các nạn nhân vụ tai nạn và hỗ trợ những nạn nhân bị tử vong theo quy định.
Vào chiều qua, tàu đánh cá mang số hiệu QB 92147 TS do Hồ Đăng Nguyên làm thuyền trưởng cùng với 6 thuyền viên đang đánh bắt hải sản trên biển.
Cách cửa danh tỉnh Quảng Bình khoảng 20 hải lý về phía đông bắc thì bị tai nạn và đang chìm dần.
Nhận được tin báo, Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Quảng Bình điều động tàu cứu nạn cùng 15 cán bộ chiến sĩ ra biển cứu ngư dân.
Vượt sóng gió, lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Bình đã tiếp cận và vớt được 7 người trên tàu bị nạn.
Sau khi sơ cứu cho các nạn nhân, lực lượng cứu nạn Bộ đội Biên phòng Quảng Bình đã đưa được số thuyền viên về cảng Cửa Danh, về cửa cảng Danh an toàn và tiến hành chăm sóc y tế.
Hiện các cơ quan chức năng đang điều tra xác minh nguyên nhân gây chìm tàu.
Một đường dây cung cấp ma túy trên địa bàn thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bị triệt phá.
Bước đầu cơ quan công an bắt giữ hai đối tượng cùng với tăng vật là hơn 1,2 kg ma túy đá.
Vào đêm 11 tháng 3, tổ trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang bất ngờ kiểm tra căn nhà số 74 trên 11 đường Trần Phú, phường Vĩnh Nguyên, thành phố Nha Trang.
Phát hiện Lê Đại Luật, 33 tuổi, trú tại địa chỉ trên, đang cất giấu ba bịch ma túy đá.
Từ lời khai của Luật, sáng sớm ngày 12 tháng 3, các trinh sát tiếp tục bắt giữ đối tượng Lê Thành Phúc, 33 tuổi, trú tại phường Vĩnh Hải, Nha Trang, thu trong người Phúc hơn 1,2 kg ma túy đá, được ngụy trang trong một bao bì trà.
Sáng nay, Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa và Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa đã đến chúc mừng, thưởng nóng cho cán bộ chiến sĩ tham gia phá chuyên án.